Ngày 31 tháng 8, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp hcm do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Nguyễn Văn Nên làm trưởng đoàn, đoàn đại biểu Công an Thành phố Hồ Chí Minh do Đại tá Mai Hoàng.
Phó Giám đốc Công an thành phố làm trưởng đoàn đã đến dân hương dân hoa tưởng niệm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, các đại biểu đã thành kính dâng hương.
Dành phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã hiến dâng cả cuộc đời mình.
Cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp và giải phóng loài người.
Một tấm gương về chủ nghĩa anh hùng cách mạng, tinh thần đoàn kết chiến đấu.
Về đạo đức cách mạng, trung với nước, hiếu với dân, yêu thương con người.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, tinh thần quốc tế trong sáng.
Cách đây 77 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tiếp đến, đoàn đã đến dâng hương dâng hoa Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Bảo tàng Tôn Đức Thắng. Các đại biểu đã dành phút tưởng niệm thành kính dâng hương dâng hoa, tưởng nhớ vị lãnh tụ của giai cấp công nhân.
Một tấm gương sáng về cần kiệm liêm chính, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đến dâng hoa.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Đây là hoạt động truyền thống của công an thành phố.
Thể hiện sự tri ân sâu sắc, lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đem lại độc lập tự do cho dân tộc, hạnh phúc và bình yên cho nhân dân thành phố hôm nay.
Trong không khí trang nghiêm trước tượng đài Bác, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bày tỏ lòng thành kính như một lời hứa, nguyện một lòng tiếp nối thế hệ đi trước.
Quyết tâm đem sức mình phụng sự tổ quốc, phục vụ nhân dân.